Thưa quý vị, liên tiếp trong các ngày từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 8, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2.
Tại nhiều tỉnh thành đã xuất hiện mưa to kèm rông gây thiệt hại về người, nhà ở và tài sản và hoa màu của người dân.
Và đến nay nước ở một số nơi đã bắt đầu rút, các lực lượng chức năng cùng với chính quyền địa phương.
Đang hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, ổn định cuộc sống.
Theo thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã có 4 người thiệt mạng và 4 người mất tích sau những trận mưa lớn những ngày gần đây.
Tại các tỉnh Bắc Bộ do ảnh hưởng của bão số.
Trong đó thiệt hại nặng nhất là tại Hòa Bình, có tới 3 người thiệt mạng và 2 người mất tích.
Ngoài ra hàng loạt công trình bị sạt lở, ngập úng.
Mưa lớn cũng làm hàng trăm hecta lúa và hoa màu của bà con bị ngập úng.
Nhiều tuyến đường tỉnh lộ và quốc lộ bị sạt lở ta luy dương.
Ngay sau khi thiệt hại xảy ra, chính quyền các địa phương đã chỉ đạo cơ sở thống kê thiệt hại.
Chỉ đạo lực lượng xung kích thực hiện san hót đất ta lui bị sạt lở.
Đảm bảo giao thông đi lại của người dân, đồng thời huy động lực lượng tại chỗ.
Để hỗ trợ người dân khắc phục thiệt hại về nhà ở, ổn định cuộc sống.
Vừa về từ nơi sơ tán, gia đình bà Du ở thôn Rồng Trôm Chợ Lách, xã Gia Lốp.
Huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk đã nhận được sự hỗ trợ của các lực lượng địa phương. Ừ, cả trăm con gà đó, gà lớn gà nhỏ đó. Rồi còn lúa gạo gì hư hết trơn luôn à. Tôi về hồi tối giờ mà rầu buồn quá, định bỏ nó đi mà cũng tiếc. Giờ mấy cô chú tới thì cảm ơn dữ lắm chứ không biết nói là.
Tại xã Yalop, huyện Ea Súp, thống kê sơ bộ, mưa lũ đã khiến 92 nhà hộ dân bị ngập.
Hơn 600 hectare cây trồng bị thiệt hại, hơn 1.000 con gia súc, gia cầm bị chết, hàng chục người dân phải sơ tán.
Đến nay, nước đã rút, giao thông hoạt động bình thường, người dân đã về nơi sinh sống. Chủ động phòng chống.